Xin kính chào quý vị khán giả của bản tin 113 online.
Mở đầu bản tin trưa nay là thông tin mới nhất liên quan đến vụ án mạng khiến 3 người tử vong tại Phú Yên.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an chủ trì phối hợp cùng Công an tỉnh Phú Yên, Công an tp Hồ Chí Minh.
Và các phòng nghiệp vụ của Bộ Công an đã bắt giữ được Đoàn Minh Hải, chú tại tỉnh Phú Yên.
Nghi phạm sát hại ba người trong gia đình vợ cũ đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh và đang tìm cách trốn sang Campuchia.
Trước đó Hải mua hung khí là dao và búa ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều 28 tháng 5, Hải đến nhà nạn nhân bằng xe máy rồi sát hại bố mẹ vợ cũ.
Khi thấy vợ cũ của mình là chị Nguyễn Thị Dương đi vào, Hải tiếp tục tước đi mạng sống của nạn nhân.
Con gái của chị Dương và Hải là cháu Vân, 3 tuổi, ở cùng với mẹ và ông bà ngoại.
Sau khi gây án, Hải đưa cháu Vân về gửi ở nhà ông bà nội.
Đến sáng ngày 29 tháng 5, người dân mới phát hiện thi thể các nạn nhân.
Sau 11 giờ phát hiện vụ án, lực lượng phối hợp đã nhanh chóng truy tìm bắt giữ được.
Xác định nguyên nhân vụ án ban đầu được cho là do mâu thuẫn từ việc giành quyền nuôi con.
Chỉ vì không thích người lạ vào buôn của mình chơi mà hai đối tượng đã rủ người đi đánh nạn nhân.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ.
Để kết thúc điều tra, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố hai đối tượng về tội giết người.
Hai đối tượng là Iquanie và Roma Allen cùng chú tại huyện Krong Pak.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tối ngày.
Tháng 8 năm 2021, Quân và Alen cùng một số người thấy anh Trạc Văn Phượng.
Chú cùng địa phương điều khiển xe máy chở một người bạn đến.
Vì không thích người lạ vào buôn mình chơi nên Quân đã rủ nhóm bạn đi đánh.
Quân và Alen đã mang theo hung khí đánh tơi tấp vào đầu khiến anh Phượng gục ngay tại chỗ.
Gây án xong, nhóm của Quân bỏ về nhà.
Anh Phượng được người nhà đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Nhưng bị đa chấn thương và chấn thương sọ não với tỷ lệ thương tật 40.
Công an phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang xác minh làm rõ thông tin trong clip.
Về việc hai tài xế xe container cầm dao đuổi chém tài xế xe tải trên quốc lộ 51.
Vào trưa ngày 29 tháng 5, tài xế xe tải và tài xế xe container đang điều khiển xe trên quốc lộ 51.
Đoạn thuộc phường An Hòa thì xảy ra xích mích, lời qua tiếng lại.
Cho rằng tài xế xe tải phóng nhanh vượt ẩu nên hai bên xảy ra xô xát.
Đoạn clip ghi lại hình ảnh tài xế xe tải bị hai tài xế xe container dùng dao tấn công.
Rất may là tài xế xe container dùng sống dao đánh chứ không đâm chém.
Vụ việc khiến người dân hai bên đường một phen hoảng sợ.
Về đường dây cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự theo hình thức tín dụng đen xuyên quốc gia.
Do đối tượng người Trung Quốc là Liu Danjiang, sinh năm 1992, sống ở quận Cầu Giấy, điều hành tại Việt Nam.
Ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án.
Theo tài liệu điều tra, vào khoảng năm 2017, Liu Danyang quen biết với Lee, cấp trên của Yang.
Đến tháng 6 năm 2019, Ly thuê Yang làm việc tại một công ty con trong hệ thống của Ly.
Có trụ sở tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, với nhiệm vụ quản lý điều hành các bộ phận tại Việt Nam.
Để vận hành phần mềm cho vay nặng lãi, ô vay.
Đến tháng 3 năm hai nghìn.
Ly yêu cầu Giang bàn giao lại việc quản lý phần mềm Ovay cho đối tượng khác.
Và cả hai đã bàn bạc thống nhất đổi tên công ty thành công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ thông tin Yopay Việt Nam, cho Giang làm giám đốc.
Bước đầu làm rõ có khoảng 1 triệu tài khoản khách hàng đăng nhập vào hệ thống ba ứng dụng cho vay của đường dây trên.
Với dòng tiền giao dịch lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Tính đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã bắt khẩn cấp 21 đối tượng.
Trong đó có 5 đối tượng bị bắt vì hai hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và cưỡng đoạt tài sản.
Mười sáu đối tượng bị bắt vì hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Yên vừa chia xóa một vụ mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn thành phố Tuy Hòa.
Cụ thể, tại một phòng vé nhà xe trên địa bàn phường 3 thành phố Tuy Hòa, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phát hiện bắt quả.
Tang Lê Thành Đạt, trú tại thành phố Tuy Hòa, đang cầm trên tay một gói hàng bên trong có chứa 150 viên nén màu hồng.
Qua test nhanh, đây là thuốc lắc với tổng khối lượng khoảng 55 gram.
Đạt khai nhận đã mua số ma túy trên từ một người phụ nữ ở tp hcm đem về Phú Yên để sử dụng và bán kiếm lời.
Cũng phạm tội về ma túy, Hồ Anh Tuấn trú tại quận 7 thành phố Hồ Chí Minh vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với công an thành phố Vĩnh Long bắt giữ.
Qua công tác trinh sát, lực lượng công an phát hiện Tuấn di chuyển bằng xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh xuống tỉnh Vĩnh Long để bán ma túy.
Khi Tuấn vừa xuống xe, đối tượng bị lực lượng công an khống chế bắt giữ, thu giữ 10 túi ni lông, bên trong có chứa tinh thể rắn màu trắng.
Nghi là chất ma túy, hai túi ni lông chứa 30 viên màu xanh nghi là chất ma túy. Ngoài ra tạm giữ hai điện thoại di động cùng số tiền 5 triệu đồng.
Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai liên tiếp xảy ra các vụ cướp giật tài sản gây ra tâm lý lo lắng trong người dân.
Thủ đoạn thì vẫn không có gì mới, rảo xe máy qua các tuyến đường vắng người, tìm người đi một mình thì ép xe cướp giật.
Nhưng hành vi thì ngày càng manh động khi nếu nạn nhân chống cự, bọn chúng lập tức hành hung.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là nhóm cướp giật liên huyện vừa bị công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Theo hồ sơ công an, đây là những đối tượng không nghề nghiệp.
Sáu đối tượng bao gồm Thân Thế Huỳnh 21 tuổi, Phạm Quốc Anh Hào 19 tuổi, Thân Thế Hùng 28 tuổi, Nguyễn Hoàng Bảo 21 tuổi, Ngô Văn Thành 28 tuổi và Nguyễn Mai Vũ Hảo 27 tuổi.
Cả sáu ngụ xã Giang Điền, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã bàn bạc rủ nhau đi trên xe máy loại phân khối lớn.
Theo nhóm từ 2 đến 4 người trên địa bàn các xã giáp ranh của huyện Trảng Bom, Long Thành thống nhất định quán.
Khi thấy con mồi đi một mình, chúng áp sát cướp giật rồi nhanh chân tẩu thoát.
Từ cuối tháng 1 đến cuối tháng 4 năm nay, nhóm đối tượng trên thực hiện hơn 10 vụ cướp giật tài sản.
Tài sản mà chúng cướp được lên đến hàng trăm triệu đồng tiền mặt, nhiều điện thoại và nhiều tài sản có giá trị khác.
Sau khi gây án, các đối tượng lấy tiền ăn nhậu rồi chia nhau tiêu xài hàng ngày.
Riêng các loại giấy tờ của các nạn nhân, chúng thường vứt đi để phi tan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Hào là người trực tiếp chở tôi, tôi là người ngồi sau giật sợi dây chuyền.
Khi mà phát hiện được con mồi thì Hào chạy lên áp sát.
Tôi là người sau giật sợi dây chuyền và về là bán ra là chia đôi cho nhau.
Còn đây là nhóm bốn đối tượng gồm Danh Nhật Trường 20 tuổi, quê tỉnh Kiên Giang.
Nguyễn Ngọc Phước, 19 tuổi, ngụ xã Phước Thiện, huyện Nhân Trạch.
Nguyễn Tấn Đạt, 19 tuổi, quê tỉnh An Giang.
Và Lê Thanh Dễ, 18 tuổi, quê tỉnh Sóc Trăng.
Cả bốn tạm trú huyện Nhân Trạch, vừa bị công an huyện khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra làm rõ hành vi cướp, cướp giật tài sản.
Các đối tượng ăn mặc giả gái, thường mang hung khí.
Thời điểm gây án vào đêm khuya, đường vắng.
Khi thấy con mồi, chúng dàn cảnh gây hấn đánh nhau.
Rồi mang hung khí hù dọa hoặc xin đểu tiền.
Rồi khống chế nạn nhân cướp tài sản.
Bước đầu chúng khai nhận đã thực hiện hơn 10 vụ cướp, cướp giật tài sản.
Trên địa bàn các xã giáp ranh khu công nghiệp Nhân Trạch, huyện Nhân Trạch.
Và có thể là gây án mạng cho người dân. Tội phạm cướp, cướp giật tài sản thường mang tính manh động liều lĩnh.
Do vậy người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác các loại tội phạm này.
Và có biện pháp tự bảo vệ tài sản của mình.
Chính quyền các cấp tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Triển khai rộng rãi mô hình camera an ninh để phòng ngừa các loại tội phạm.
Đang bị khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Cầu khách hàng cung cấp mã số thẻ và mã OTP để kiểm tra.
Các đối tượng sử dụng thông tin bị hại cung cấp để truy cập vào tài khoản và rút tiền của bị hại.
Giả danh công an, tòa án, gọi điện thông báo người dân có liên quan đến các vụ án.
Hoặc xử phạt nguội vi phạm giao thông, yêu cầu bị hại chuyển tiền vào tài khoản.
Mà các đối tượng lừa đảo đưa ra để phục vụ công tác điều tra xử lý.
Khi người dân do lo sợ và chuyển tiền thì các đối tượng chiếm đoạt.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin và nhu cầu kiếm tiền nhanh của bị hại.
Các đối tượng giả mạo tuyển cộng tác viên xử lý đơn hàng cho các sàn thương mại điện tử.
Để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn lập các trang Facebook giả mạo các nhãn hàng, trang thương mại điện tử như.
Tiki vn, Lazada, Shopee và chạy quảng cáo.
Khi bị hại muốn làm cộng tác viên, các đối tượng sẽ gửi đường dẫn mua sản phẩm.
Và được đối tượng chuyển lại toàn bộ số tiền hàng cùng với hoa hồng từ 3 đến 20%.
Tuy nhiên, sau một số lần tạo niềm tin, các đối tượng tiếp tục với những đơn hàng giá trị lớn.
Và chiếm đoạt tiền của nạn nhân chuyển khoản.
Lợi dụng tình hình dịch Covid-19 để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng tạo các tài khoản mạng xã hội để đăng bán các dụng cụ, thiết bị y tế chống dịch.
Khi bị hại kết nối và đặt cọc hoặc thanh toán số tiền theo thỏa thuận.
Các đối tượng chặn liên hệ, đổi số điện thoại và chiếm đoạt số tiền đã nhận được.
Hoặc lợi dụng nhu cầu của người dân từ nước ngoài về nước gia tăng.
Các đối tượng tạo lập các tài khoản mạng xã hội giả để đăng tin trên các trang hội nhóm.
Để đăng bán vé máy bay cho người dân có nhu cầu từ nước ngoài về nước.
Thưa quý vị, hoạt động của tội phạm mua bán người trên tuyến biên giới tỉnh Hà Giang.
Những năm gần đây diễn biến phức tạp, khó lường.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội khu vực biên giới.
Các đối tượng hình thành đường dây có tổ chức câu kết với các đối tượng bên kia biên giới.
Với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt, được thực hiện dưới nhiều hình thức khác nhau.
Để ngăn chặn, đẩy lùi và đấu tranh thành công với tội phạm này, Công an tỉnh Hà Giang.
Chủ chốt là phòng cảnh sát hình sự đã xác lập đấu tranh nhiều chuyên án.
Bắt giữ các đối tượng phạm tội mua bán người, giải cứu các nạn nhân trở về an toàn.
Đối tượng Giàng Xeo Vứ, sinh năm 1996 tại huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang khởi tố về hành vi mua bán người.
Tại cơ quan công an, Vứ khai nhận vì hoàn cảnh khó khăn, thiếu tiền và bị kẻ xấu lợi dụng.
Vứ đã nghe theo và tìm các nạn nhân nữ lứa tuổi từ 16 đến 25 gạ gẫm đi làm ở biên giới.
Nhưng sau đó sẽ bán cho đầu mối bên Trung Quốc. Không có tiền tiêu rồi mới bạn bè rủ rồi mới bảo làng cho nó một chuyến thì nó đi tiền công cho mình thì mới có tiền tiêu thế rồi. Cái này là bảo bán được ba vạn rồi mình được 2.000 đến 1.000 thôi. Bây giờ là sai, tôi biết là sai rồi.
Vừ Thị Giang đã hai lần bị các đối tượng xấu bán sang Trung Quốc.
Cả hai lần Giang đều chạy trốn và được công an Hà Giang giải cứu.
Với cô gái người Mông sinh năm 2000 này, những ngày tháng bị bán sang nước bạn làm vợ luôn là nỗi ám ảnh.
Gia đình khó khăn quá, mong có tiền.
chỉ vì tiết lời người ta đi làm thuê mà hai lần liền em bị bán sang trung quốc

Lần liền em bị bán sang Trung Quốc.

Em sang đó làm vợ một người đàn ông Trung Quốc và có một đứa con gái.
Nhưng không có giấy tờ tùy thân nên công an Trung Quốc bắt giữ và trao trả về Việt Nam.
Lần thứ hai em cũng vẫn bị bán sang làm vợ với giá 90.000 nhân dân tệ.
Khi có dịch Covid, công an Trung Quốc đã đi tuần tra, em mới được phát hiện và trao trả về.
Lúc về em đều được công an Việt Nam đón và trở về quê.
Từ đầu năm 2020 đến nay, Công an tỉnh Hà Giang đã phát hiện 28 đầu mối.
Khởi tố 20 vụ việc mua bán người với 39 bị can.
Đồng thời cũng đã giải cứu được 34 nạn nhân.
Theo đánh giá của cơ quan công an, thời gian tới, tình hình tội phạm mua bán người.
Vẫn còn có những diễn biến phức tạp với nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi. Địa bàn Hà Giang cũng biết là một địa bàn miền núi, có đường biên giới kéo dài, tiếp giáp với phía bên kia bên Trung Quốc. Thì là đồng bào thì cái trình độ.
Thức còn hạn chế. Và đặc biệt cái khó khăn nữa là cái nạn nhân là một số cái vụ án ấy, mua bán người chưa giải cứu trở về, và trong cái đấu tranh còn nhiều cái còn phía bị hại là chưa giải cứu trở về rồi.
Còn một số cái đối tượng gây án xong đa phần là cấu kết với người bên kia Trung Quốc.
Sau khi là thực hiện hành vi phạm tội xong rồi các đối tượng trốn sang bên Trung Quốc.
Có những đối tượng mà chúng tôi phát hiện ra trốn bên kia hàng chục năm nay chưa về.
Để đấu tranh hiệu quả hơn nữa với tội phạm mua bán người.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang tiếp tục triển khai đồng bộ các biện pháp công tác công an.
Tăng cường các hình thức tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật tới nhân dân khu vực biên giới.
Bên cạnh đó, chủ động nắm chắc tình hình địa bàn, triển khai nghiệp vụ trong tuần tra kiểm soát.
Đấu tranh ngăn chặn kịp thời với các loại tội phạm, nhất là tội phạm mua bán người.